Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Câu chuyện hội nhập phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Hiện tại, du lịch đã và đang trở thành ngành công nghiệp mũi nhọn của Việt Nam.
Lĩnh vực này cũng đã được Ngân hàng Thế giới World Bank xác định là mảng quan trọng.
Đóng góp vào sự tăng trưởng nền kinh tế Việt Nam trong giai đoạn hai nghìn.
Tuy nhiên, du lịch Việt Nam đang phải đối mặt với sự cạnh tranh mạnh mẽ.
Từ các điểm đến trong khu vực và thế giới.
Vì thế, việc kích cầu du lịch đang ngày càng trở nên cấp bách hơn, thiết yếu hơn trong giai đoạn hiện nay.
Một trong những giải pháp tương đối hiệu quả.
Trong việc kích cầu này, đó là quảng bá du lịch Việt Nam thông qua các kênh truyền hình nước ngoài.
Chúng ta đang sử dụng hiệu quả những kênh truyền thông nước ngoài nào?
Và chúng ta nên giới thiệu hình ảnh nào của Việt Nam qua các kênh này?
Những câu hỏi này sẽ được giải đáp trong chương trình ngày hôm nay.
Với sự tham dự của ông Nguyễn Văn Tình, nguyên Cục trưởng Cục Hợp tác Quốc tế, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Xin chào ông Nguyễn Văn Tình và cảm ơn ông đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Và xin chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình.
Được nhóm phóng viên của chúng tôi thực hiện xung quanh chủ đề này.
xin chào quý vị và các bạn ngay sau đây chúng ta sẽ cùng đến với một phóng sự

xin chào quý vị và các bạn ngay sau đây chúng ta sẽ cùng đến với một phóng sự
được nhóm phóng viên của chúng tôi thực hiện xung quanh chủ đề này
xin chào quý vị và các bạn ngay sau đây chúng ta sẽ cùng đến với một phóng sự

xin chào quý vị và các bạn ngay sau đây chúng ta sẽ cùng đến với một phóng sự
được nhóm phóng viên của chúng tôi thực hiện xung quanh chủ đề này
xin chào quý vị và các bạn ngay sau đây chúng ta sẽ cùng đến với một phóng sự
được nhóm phóng viên của chúng tôi thực hiện xung quanh chủ đề này
xin chào quý vị và các bạn ngay sau đây chúng ta sẽ cùng đến với một phóng sự
được nhóm phóng viên của chúng tôi thực hiện xung quanh chủ đề này
Tình, ông đánh giá thế nào về hiệu quả quảng bá du lịch Việt Nam trên các kênh truyền hình thế giới ạ? Chúng ta đều có thể công nhận một cái điều hết sức hiển nhiên là cái vai trò đặc biệt quan trọng của.

Quan trọng trong cái việc là quảng bá, giới thiệu và nâng cao cái nhận thức của con người về các cái sản phẩm văn hóa, về đời sống xã hội. Và cũng như vậy, đối với ngành du lịch thu hút rất là lớn khi chúng ta sử.
được nhóm phóng viên của chúng tôi thực hiện xung quanh chủ đề này
Thì đối với Việt Nam chúng ta thì chúng ta bắt đầu thực hiện công tác quảng bá du lịch trên truyền hình từ năm 2007 bằng một cái đoạn video clip 30 giây phát khoảng hơn 300 lần và 3 lần trong ngày trên đài CNN.
Và từ đó đến nay thì Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã thực hiện 4 cái chương trình quảng bá như vậy ở trên đài truyền hình CNN và BBC.
Và cho đến nay như chúng tôi được biết thì ngoài Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch thì các địa phương, ví dụ như Hà Nội vừa rồi cũng đã quảng bá trên CNN, hay là thậm chí là một doanh nghiệp như tập đoàn Xuân Trường cũng đã quảng bá về Tràng An Ninh Bình ở trên CNN.
Vâng, mỗi năm thì chúng ta tiêu tốn 2 triệu đô la Mỹ cho việc quảng bá du lịch và số tiền này được đánh giá là quá khiêm tốn so với các nước trong khu vực.
Đúng như vậy, so với lại các nước trong khu vực thì cái số tiền 2 triệu đô la.
Dành cho công việc xúc tiến du lịch của chúng ta là quá nhỏ bé.
Bởi vì công tác xúc tiến du lịch chúng ta có rất nhiều việc, không chỉ là quảng bá qua các phương tiện thông tin truyền thông mà còn rất nhiều việc khác như là tổ chức các cái roadshow, tổ chức các fam trips, rồi các press trip, rồi tham gia các lễ hội du lịch và rất nhiều cái công việc nghiệp vụ khác của xúc tiến du lịch.
Đến 2 triệu đô la thì đối với chúng ta thì là có thể là lớn.
Nhưng mà so với lại số tiền mà các chính phủ các nước dành cho xúc tiến du lịch ở trong khu vực.
Tôi lấy ví dụ như là.
Malaysia, Singapore, Thái Lan thì phải từ 50 đến 80 triệu đô la một năm.
Con số quá lớn so với 2 triệu đô la của chúng ta.
Triệu đô la chúng ta là quá nhỏ. Vâng.
Nếu cần thiết phải quảng bá trên các kênh truyền hình nước ngoài thì các clip quảng bá sẽ phải đáp ứng những yêu cầu về chất lượng cũng như hình ảnh ra sao để mang tới hiệu quả tốt nhất và với tần suất như thế nào cũng như là chọn kênh nào để quảng bá.
Hàng năm thì trên cơ sở cái nguồn ngân sách được chính phủ cấp cho.

các clip quảng bá trên các kênh truyền hình nước ngoài thì các clip quảng bá sẽ phải đáp ứng những yêu cầu về chất lượng cũng như hình ảnh ra sao